Trong không khí rộn ràng của những ngày giáp Tết cổ truyền Đinh Dậu 2017, sáng nay ngày 29 tháng Chạp.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến thăm, chúc Tết các trí thức tiêu biểu của thủ đô Hà Nội.
Cùng đi với Chủ tịch nước Trần Đại Quang có Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ.
Trong buổi sáng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã lần lượt tới thăm, chúc Tết tại nhà riêng giáo sư.
Anh hùng lao động Vũ Khiêu, giáo sư tiến sĩ anh hùng lao động, nhà giáo nhân dân, nghệ sĩ nhân dân Trần Thu Hà.
Giáo sư nhà giáo nhân dân Hà Minh Đức.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ tình cảm kính trọng của Đảng, Nhà nước.
Dành cho các giáo sư, nghệ sĩ nhân dân và nhà giáo nhân dân, khẳng định hiện tài là nguyên khí của quốc gia.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cho rằng trong bối cảnh hiện nay, để đất nước tận dụng được những thời cơ vận hội.
Vượt lên các thách thức khó khăn đan sen thì phải dựa vào sức mạnh cội nguồn, đó chính là nền văn hóa Việt.
Vì vậy, lĩnh vực giáo dục đào tạo có vai trò hết sức quan trọng trong việc xây dựng con người Việt Nam trong thời đại mới.
Đủ tầm, đủ sức đưa đất nước phát triển nhanh và bền vững.
Chủ tịch nước mong các trí thức tiêu biểu của thủ đô tiếp tục cống hiến, bồi dưỡng thế hệ trẻ.
Noi gương và kế thừa các thế hệ đi trước, cùng nhau bồi đắp vun đúc văn hóa người Việt ngày càng phát triển.
Chủ tịch nước chúc các giáo sư mạnh khỏe, tiếp tục đóng góp trong lĩnh vực đào tạo văn hóa nghệ thuật.
Góp phần phục vụ công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.